Kiều đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Thị Bích Vân là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tâm Vân Petro, gọi tắt là công ty Tâm Vân Petro, về hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng. Bước đầu, cơ quan điều tra xác định công ty Tâm Vân Petro đã bán hơn 500 hóa đơn khống không hàng hóa cho 12 doanh nghiệp với tổng giá trị hàng hóa gần 30 tỷ đồng, thuế giá trị gia tăng gần 3 tỷ đồng, đồng thời sử dụng hóa đơn khống của nhiều công ty ma với doanh số 120 tỷ đồng, thuế giá trị gia tăng gần 12 tỷ đồng nhằm mục đích trục lợi. Hiện vụ việc đang được Công an quận Ninh Kiều tiếp tục điều tra mở rộng. Thông tin chúng tôi mới nhận được, khoảng 10 giờ 20 phút trưa ngày hôm nay, trước cửa hàng xăng dầu số 326 đường Bến Vân Đồn, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ ẩu đả giữa hai thanh niên làm cả hai phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Thời điểm trên, người dân phát hiện hai thanh niên khoảng 30 tuổi chạy trên hai xe gắn máy.
Đến trước cửa hàng xăng dầu số 326 đường Bến Vân Đồn thì cả hai dừng lại tranh cãi.
Sau đó hai bên dùng hung khí lao vào đâm chém đối phương.
Khi mọi người chạy đến can ngăn thì cả hai đã gục ngã bên vũng máu và phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê nguy kịch.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 4 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
lấy lời khai các nhân chứng. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an làm rõ.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện bắt quả tang Đặng Minh Tuấn.
chú xã Gia Vượng, huyện Gia Viễn về hành vi đánh bạc và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thu giữ gần 35 triệu đồng, một khẩu súng K54 và 6 viên đạn.
Trước đó, khi Đặng Minh Tuấn đang ghi số lô số đề cho Nguyễn Văn Vinh ở xã Gia Lập và Đỗ Đức Lương ở xã Gia Vượng, huyện Gia Viễn.
Thì bị tổ công tác của công an huyện Gia Viễn ập vào bắt quả tang, thu giữ súng, đạn, tiền và tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện công an huyện Gia Viễn đang tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Thanh Hóa, một ổ bạc lớn tại địa bàn khu phố Vĩnh Long 2, thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh vừa bị công an huyện Như Thanh triệt phá.
Bất ngờ đột kích vào nhà ông Lê Duy Đông ở khu phố Vĩnh Long 2, lực lượng chức năng bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ trên chiếu bạc 17 triệu 400 nghìn đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ đều trú tại xã Yên Thọ và thị trấn Bến Dung.
Tiến hành khám xét người của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 59 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều điện thoại di động.
Đang trên đường mang tài sản trộm cắp được đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Đối tượng Đỗ Cao Phi, chú huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Đỗ Cao Phi điều khiển xe mô tô mang theo hung khí với mục đích trộm cắp tài sản.
Khi đi đến một hiệu cắt tóc ở thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, thấy khóa ở bên ngoài, Phi đã dùng thanh sắt mang theo để phá khóa rồi vào trong trộm cắp tài sản.
Khi Phi mang số tài sản trộm cắp được đi tiêu thụ tại thành phố Vĩnh Yên thì bị lực lượng công an huyện Bình Xuyên bắt quả tang.
Hiện công an huyện Bình Xuyên đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Thưa quý vị, với chính sách ưu đãi lãi suất thấp, nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội đã tạo điều kiện cho người nghèo sản xuất, vươn lên thoát nghèo.
Tuy nhiên thì có nhiều trường hợp vì tham vọng sự ưu đãi, lợi dụng sự thân quen đã nhờ người khác đứng tên vay hộ hoặc là vay ké, dẫn đến nguồn vốn sau giải ngân sai đối tượng, sử dụng tiền vay không đúng mục đích, kém hiệu quả.
Điều này cho thấy sự lỏng lẻo trong quản lý, kiểm tra giám sát đối với nguồn vốn vay hộ nghèo của cán bộ ngân hàng chính sách.
Và các tổ chức hội nhận ủy thác tín chấp và chính quyền địa phương. Phóng sự sau được thực hiện tại huyện miền núi Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Những ngày này, nhiều hộ dân ở bản Mẩn 2, xã Nậm Xe, huyện Phong Thổ, Lai Châu mất ăn mất ngủ bởi nguy cơ có thể phải hầu tòa vì những khoản vay từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện đã quá hạn.
Câu chuyện bắt đầu từ năm 2008 khi ông Phan Văn Trải ở bản Huồi Hán cùng xã đang làm tổ trưởng tổ vay vốn.
Đã nhờ 11 hộ dân này đứng tên vay vốn ngân hàng chính sách với tổng số tiền sau khi giải ngân là 380 triệu đồng.
Thông tin truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Đồng Nai đối với ba đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã số 239 ngày 15 tháng 7 năm 1998 đối với đối tượng Đào Văn Kiệm, sinh năm 1941, hộ khẩu thường trú tại ấp 8, xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 41 ngày 23 tháng 12 năm 1999 của Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai là đối tượng Nguyễn Hùng Cường, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và đối tượng Phạm Văn Kính, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 19/3 khu phố 2, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã số 95 ngày 21 tháng 6 năm 2000.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ và ngày mai mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phần phía đông nam của khu vực khả năng sẽ tăng mưa rông trên diện giải rác từ chiều tối và đêm ngày 23.
Sang đến ngày 24 và ngày 25 thì trời chỉ có mưa rào và dông rải rác, đề phòng có gió giật mạnh trong mưa dông với nền nhiệt độ là 22 đến 34 độ, khu vực Tây Bắc còn cao hơn.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ và ngày mai, trạng thái thời tiết ít mưa nắng nhiều vẫn duy trì tại các tỉnh thành miền Bắc.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày 23 sang đến ngày 24, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi khối không khí mát từ phía Bắc, sẽ có mưa rào và dông xuất hiện trở lại.
Vì vậy người dân cần hết sức đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, mưa đá cùng gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Mặc dù mưa rông không kéo dài trong ngày và sự phân bố diện mưa trên các khu vực là không đồng đều, tuy nhiên trời cũng nhiều mây, độ ẩm không khí tăng cùng nền nhiệt độ sẽ giảm hơn từ ngày thứ tư giữa tuần.
Nơi chịu tác động mạnh nhất của vùng áp thấp nóng từ phía Tây chính là khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay sẽ xảy ra nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 34 ba mươi năm độ, có nơi còn trên 37 độ.
Chiều tối và đêm thì mưa rào và rông xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Riêng chiều tối ngày 24, các tỉnh như là Thanh Hóa và Nghệ An cần cảnh giác với hiện tượng mưa rào và dông do ảnh hưởng của rãnh mưa dông phía Bắc có xu hướng đẩy dịch xuống phía Nam.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới là trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là 32 đến 35 độ. Về đêm nhiệt độ hạ xuống chỉ còn ở mức là 24 đến 26 độ, trời mát mẻ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 23 đến ngày 25, trời mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông với nhiệt độ ngày đêm là 20.
Đến 33 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động vẫn gây mưa rào và rông cho các tỉnh thành Nam Bộ.
Thời gian mưa chủ yếu xảy ra sau khoảng 16 giờ chiều, không loại trừ những điểm sẽ có mưa vừa mưa to.
Cần cảnh giác về tố lốc và gió giật mạnh vẫn được đưa ra cho các tỉnh ven biển.
Riêng các đô thị lớn như là khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn cần đề phòng ngập úng.
Còn từ sáng đến 16 giờ chiều, trời vẫn còn nắng nên nhiệt độ biến đổi không nhiều khi dao động ở mức là từ 31 đến 33 độ.
riêng miền đông của nam
Nam Bộ xấp xỉ hoặc trên ngưỡng là 35 độ. Những thông tin dự.
Đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.